Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Ngay sau đây sẽ là những tin tức an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật. Thưa quý vị, sáng nay ngày 20 tháng 3 tại phiên tòa xét xử siêu lừa Nguyễn Thị Hà Thành cùng với 25 đồng phạm trong vụ lừa đảo chiếm đoạt hơn 430 tỷ đồng của ba ngân hàng.
Đại diện Viện Kiểm sát đã khẳng định trách nhiệm bồi thường của các ngân hàng trong vụ án này đối với các bị hại.
Trong đó thì nhấn mạnh vai trò tố tụng của các ngân hàng trong vụ án này là bị hại.
Bị cáo Nguyễn Thị Hà Thành lừa đảo chiếm đoạt tài sản không phải là người liên quan như đề nghị của đại diện các ngân hàng.
Theo Viện Kiểm sát, việc các ngân hàng đánh đồng số tiền các bị hại gửi vào sổ tiết kiệm với số tiền Hà Thành vay ngân hàng là vô căn cứ.
Vì đó rõ ràng là hai nguồn tiền khác nhau.
Bị cáo Thành làm mất tiền là mất tiền của ngân hàng, không phải là mất tiền của chủ sở hữu sổ tiết kiệm.
Về các khoản vay của Thành, theo các ngân hàng đều có tài sản đảm bảo là các sổ tiết kiệm Hà Thành đồng sở hữu.
Các đại gia. Song Viện Kiểm sát cho rằng bản chất các chủ sổ tiết kiệm đều không biết và không đồng ý cầm cố các sổ này.
Các sổ tiết kiệm này không thể coi là tài sản đảm bảo hợp pháp.
Mặt khác, việc Việt Á Banh tự ý tất toán các sổ tiết kiệm này là không có căn cứ.
Tháng 12 năm 2019, cơ quan điều tra đã có văn bản yêu cầu các ngân hàng không được tự ý tất toán các khoản tiền liên quan đến vụ án hình sự mà cơ quan điều tra đang giải quyết thụ lý.
Trước đó thì trong phiên xét xử ngày 16 tháng 3, Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội đề nghị phạt Nguyễn Thị Hà Thành án chung thân, 17 cựu cán bộ ngân hàng NCB, Việt Á Bank và PVcombank từ 30 tháng tù cho đến 18 năm tù.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh Cà Mau đã kiểm tra và bắt quả tang một đối tượng có liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại khu vực khóm 6, phường Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Đối tượng bị tạm giữ là Bùi Văn Vũ, sinh năm 1990, trú tại thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời.
Tang vật thu giữ là 5 túi ni lông, trong đó thì có 3 túi chứa tinh thể màu trắng, hai túi ni lông bên trong chứa 200 viên nén.
Vũ khai nhận số tăng vật trên là ma túy do Vũ vừa mua từ thành phố Hồ Chí Minh về Cà Mau để bán lại cho các đối tượng khác.
Khi về đến khu vực trên thì bị bắt quả tang.
Kiểm tra trên xe ô tô của Vũ, tổ công tác phát hiện thêm một gậy ba khúc. Thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Vũ, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ một cân tiểu ly, nhiều túi ni lông thường dùng để đựng ma túy và một số tang vật khác.
20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép.
Khí quân dụng là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An dành cho hai bị cáo là hai anh em ruột trú tại xã Chi Lễ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Ngoài ra thì còn một bị cáo khác trong vụ án cũng bị tuyên phạt 17 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tại phiên tòa xét xử lưu động công khai tại xã Tri Lễ, huyện Quế Phong, ba bị cáo đưa ra xét xử gồm Thò Bá Và sinh năm 1998, Thò Bá Lì sinh năm 1998.
Đều trú tại huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Và Nông Văn Sáu sinh năm 1983, trú tại huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Theo cáo trạng, khoảng trưa ngày 28 tháng 8 năm 2022, Sáu điều khiển xe mô tô mang theo ma túy đến địa bàn xã Châu Kim, huyện Quế Phong.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang cùng với tang vật là 57 gram heroin.
Sáu khai nhận mua số ma túy trên của anh em Và Lì với giá 30 triệu đồng.
mở rộng vụ án đến ngày mười một tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai

Công an tỉnh Nghệ An đã bắt quả tang Và khi đang mang hơn 76 gam heroin đi bán.
Ngoài số heroin bị thu giữ, lực lượng chức năng còn thu giữ trong người Và một khẩu súng K59 và 8 viên đạn.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Thò Bá Và 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bốn năm tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, tổng hợp hình phạt là 25 năm tù, 24 năm tù.
Bị cáo Thò Bá Lì 16 năm tù và bị cáo Nông Văn Sáu 17 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Với hành vi mua bán tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng với số lượng lớn.
Đối tượng Hoàng Viết Tới sinh năm 1990, quê ở tỉnh Thanh Hóa, Nguyễn Quang Cường sinh năm 1990.
Và Bùi Vũ Nhật Huy, sinh năm 2005, cùng chú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 19 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai bắt quả tang đối tượng Tới đang làm tàng trữ trong người ba khẩu súng gồm.
Một khẩu súng shotgun dài 1,2 m, một súng hoa cải và 7 viên đạn, một súng K59 và 2 viên đạn, một hộp tiếp đạn AR-15 và 30 viên đạn.
Một kiếm nhật, một dao nhọn, 10 vỏ đạn, hàng trăm viên bi sắt và đạn trì.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Cường và Huy.
Công an thu giữ thêm 6 khẩu súng loại bắn đạn trì và đạn thể thao, một khẩu súng K59 và 9 viên đạn, một súng bắn đạn cao su, một súng rulo bắn đạn thể thao.
Hai khẩu súng tự chế cùng nhiều linh kiện dụng cụ phục vụ để chế tạo súng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk vừa kiểm tra và phát hiện một vụ vận chuyển hơn 3 tạ pháo từ tỉnh Gia Lai đi tỉnh Bình Dương tiêu thụ.
Đây là số pháo được phát hiện lớn nhất từ trước đến nay ở tỉnh Đắk Lắk.
Chiều ngày 19 tháng 3, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Crongbuk thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát giao thông trên đường Hồ Chí Minh.
Thì phát hiện chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát 37A 80969 đang lưu thông theo hướng Gia Lai đi thành phố Hồ Chí Minh.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Tài xế điều khiển xe là Phan Văn Tân.
Chở theo Bùi Văn Thế cùng chú tỉnh Nghệ An.
Qua kiểm tra trên xe, tổ công tác phát hiện có 27 thùng các tông mang nhãn hiệu sữa Vinamilk Ông Thọ.
Tiếp tục kiểm tra các thùng sữa này, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện một số lượng rất lớn pháo hoa nổ được ngụy trang bên trong.
tài xế điều khiển xe là phan văn thế cùng chú tỉnh nghệ an
Qua kiểm tra trong xe thì có hai đối tượng và có nhiều hàng hóa nên tổ công tác chúng tôi là tiến hành là kiểm tra hàng hóa.
tiếp tục kiểm tra các thùng sữa này lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện một số lượng rất lớn pháo hoa nổ được ngụy trang bên trong
Tài xế Tân khai nhận được Thế, người đi cùng xe, thuê chở từ tỉnh Bình Dương lên Gia Lai.

qua kiểm tra trên xe tổ công tác phát hiện có hai mươi bảy thùng cotton mang nhãn hiệu sữa vietnam milk ông thọ

Và đây là số pháo hoa lớn nhất từ trước đến nay được phát hiện tại tỉnh Đắk Lắk.
Hiện đối tượng, tăng vật và phương tiện đã được phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Bàn giao cho công an huyện Chư Mờ Ga để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Lên mạng tìm mua trang phục công an nhân dân về sử dụng trái phép để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Thế Long sinh năm 1983, trú tại xã Thi Sơn, huyện Kim Bảng của tỉnh Hà Nam.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn khởi tố.
Ngày 15 tháng 3, công an huyện Hữu Lũng phát hiện bắt quả tang Long.
Khi đối tượng tìm đến nhà một người dân trú tại xã Thiện Tân, huyện Hữu Lũng.
Để hướng dẫn viết đơn khiếu nại tố cáo nhằm mục đích trục lợi.
Kiểm tra trên người điện thoại của đối tượng, tổ công tác phát hiện nhiều tài liệu, hình ảnh liên quan đến hành vi lừa đảo.
Tại cơ quan công an, do không có việc làm ổn định nên đã lên mạng tìm mua trang phục công an nhân dân về sử dụng trái phép.
Trước thời điểm bị bắt thì đối tượng đã lừa đảo chạy án cho một người dân trú tại địa bàn xã Quyết Thắng, huyện Hữu Lũng.
Để chiếm đoạt số tiền 4.600.000 đồng và đã sử dụng hết số tiền và chi tiêu cá nhân.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Trung Chính.
Sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại khu Quế Trạo, phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Nguyễn Đức Hải, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại tổ 3E, khu 2, phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm ở lông mày trái.
Và đối tượng Hoàng Tiến Thực, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Phúc Khánh, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.